Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến việc cháu bé 4 tuổi bị mất tích trên địa bàn xã Quang Kim.
Sau thời gian tích cực tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an huyện Bát Xát, công an tỉnh Lào Cai đã tìm thấy thi thể cháu bé.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 8, nhận được tin báo của người dân về việc có một cháu bé bị mất tích, nghi bị ngã xuống suối.
Lực lượng chức năng đã tiến hành trích xuất camera của một trạm biến áp trên địa bàn.
Phát hiện khu vực cháu bé bị mất tích gần suối Làng San thuộc thôn Đồng Quang, xã Quang Kim, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại khu vực bờ suối có các dấu chân nghi là của cháu bé bị rơi xuống suối.
Đến khoảng 10 giờ sáng nay, ngày 22 tháng 8, đội cứu hộ đã phát hiện và vớt thành công thi thể của cháu bé.
Lực lượng chức năng đang tiến hành các thủ tục để bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình mai táng theo quy định.
Với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, lực lượng bộ đội biên phòng Điện Biên vừa bắt quả tang một đối tượng nữ.
Về hành vi này, tang vật thu giữ là hai bánh heroin.
chiều ngày hai mươi một tháng tám tại khu vực mốc một trăm linh năm tuyến bộ đội biên phòng điện biên vừa bắt quả tăng một đối tượng nữ
Năm tuyến biên giới Việt Nam Lào thuộc địa phận bản Hồng Lách Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Quàng Thị Nịa, trú tại huyện Điện Biên, đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông chưa rõ lai lịch với số tiền là 10 triệu đồng.
Khi chưa kịp giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng Cho Kim Anh, 63 tuổi và Lê Văn Tiến, 42 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai, đang bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Kim Anh bị bắt quả tang đang bán ma túy cho người nghiện ở nhà tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ gồm 65 gói ma túy đá tại chỗ và thêm 80 gói ma túy đá khi khám xét nhà với tổng trọng lượng là gần 80 gram.
Điều tra mở rộng, Lê Văn Tiến, con rể của Kim Anh cũng bị bắt giữ khẩn cấp về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Một nhóm đối tượng có hành vi môi giới và chứa gái mại dâm trên địa bàn thành phố Lào Cai vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công.
Phản ánh sau của phóng viên thời sự.
Trước đó, trong quá trình điều tra trinh sát, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai phát hiện một nhóm đối tượng.
Nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến mua bán gái mại dâm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá. Và quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi xác định là đây là một cái đường.
Có cái phương thức thủ đoạn hoạt động khá là tinh vi.
Các đối tượng hoạt động rất là kín và để mà phát hiện cũng như là đấu tranh triệt phá.
Được cái đường dây này thì chúng tôi đã phải rất là kỳ công và thực hiện cái công tác đấu tranh chuyên án một cách rất là khoa học.
Sau quá trình theo dõi, 20 h ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an thành phố Lào Cai.
Đã bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Thành An.
Số nhà 236 đường Lương Khánh Thiện, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Và năm gái bán dâm đang chở khách để thực hiện việc mua bán dâm tại nhà nghỉ VV.
Tại thời điểm kiểm tra, Đỗ Văn Tám, chú phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Là quản lý nhà nghỉ khai nhận đã gọi trực tiếp cho Đặng Văn Quang, chú phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Điều gái đến cho khách mua dâm.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã bắt 4 đối tượng là Đặng Văn Quang, Đỗ Văn Thưởng, chú huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Lò Văn Thuận, chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và Đỗ Văn Tám, chú phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Có hành vi môi giới và chứa gái mại dâm.
Trong đó Quang là người trực tiếp tuyển dụng, thu nạp, bao nuôi gái mại dâm.
Thưởng và Thuận làm thuê cho Quang, có nhiệm vụ quản lý và chở gái mại dâm đến địa chỉ khách đặt.
Còn Tám là lễ tân nhà nghỉ PV, là một trong những đầu mối tìm khách mua dâm. Tôi có nhận được lệnh của anh Quang là chở.
Bán dâm từ số nhà 295 và 296 đường Lương Khánh Thiện để lên tập hợp ở trên số nhà 259 đường Nhạc Sơn để thực hiện hành vi đi bán dâm ạ.
Tại thời điểm kiểm tra, xác định có 17 gái mại dâm đang hoạt động dưới sự chỉ đạo của Quang và các đối tượng khác có liên quan.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án để làm rõ hành vi của các đối tượng trước pháp luật.
Đột nhập một công ty ở thành phố Hồ Chí Minh trộm 11 chiếc laptop đem bán.
Lê Đức Hoàng, 22 tuổi, quê tại Ninh Thuận, đã bị bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 19 tháng 8, khi qua căn nhà trên đường Lý Chính Thắng, Hoàng thấy bảo vệ công ty này đang nằm ngủ.
Hoàng trèo vào lấy trộm 11 laptop rồi đem bán được 26 triệu đồng.
Sáng ngày 20 tháng 8, Hoàng mượn xe SH của bạn để đi mua iPad về chơi game.
Thì bị trinh sát phát hiện bắt giữ đưa về trụ sở.
Hoàng khai từng là nhân viên phục vụ ở các nhà hàng, quán karaoke nhưng nghiện game nên nghỉ việc.
Ngoài vụ trộm trên, nghi phạm thừa nhận gây ra hai vụ trộm khác ở quận 1 và quận Tân Bình.
Lấy 15 laptop và điện thoại di động. Để tránh bị phát hiện, Hoàng luôn sử dụng xe ôm công nghệ khi đi gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã tiến hành mời đối tượng Võ Tấn Lợi, sinh năm 1988.
Trú tại xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau về cơ quan điều tra về vụ án hủy hoại tài sản xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 8.
Tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Theo đó, vào đêm ngày 17 tháng 8.
Lực lượng công an nhận được tin báo của một chủ đầm tôm công nghiệp thuộc xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau.
Về việc ao tôm của gia đình ốm chết bất thường, nghi vấn bị đầu độc, số tôm thiệt hại khoảng 4 tấn.
Tại cơ quan công an, Lợi khai từng làm công nhân ở đầm tôm của ông Cường.
Nhưng xảy ra mâu thuẫn với hai công nhân nên nghỉ việc.
Lợi nảy sinh ý định ném thuốc trừ sâu vào đầm cho tôm chết để chủ đuổi việc hai công nhân trên.
Vào chiều ngày 17 tháng 8, Lợi lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với một nhân viên khác của đầm tôm.
Lợi đã thực hiện hành vi ném thuốc trừ sâu vào đầm tôm trên.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây xuất hiện đối tượng mạo danh ngân hàng SCB.
Gửi tin nhắn SMS lừa đảo về việc tài khoản của khách hàng bị khóa.
Hoặc là đã đăng nhập ở một thiết bị khác.
Thông qua thông báo về đăng ký dịch vụ mới, tài khoản bị trừ tiền.
Và yêu cầu khách hàng bấm vào đường link trong tin nhắn để hủy thanh toán dịch vụ.
Các nội dung này được gửi đến nhiều khách hàng, bất kể khách hàng có sử dụng hay không.
Không sử dụng dịch vụ của SCB.
Trước tình trạng trên, Ngân hàng Sài Gòn SCB khuyến cáo khách hàng không truy cập vào đường link trong tin nhắn giả mạo ngân hàng.
Cũng như không cung cấp các thông tin đăng nhập.
Để đảm bảo an toàn khi sử dụng dịch vụ, SCB khuyến cáo quý khách hàng.
Đối không bấm vào đường link được cung cấp trong tin nhắn email.
Không cung cấp tên đăng nhập, mật khẩu, OTP, số thẻ cho bất kỳ ai.
Cảnh giác với các cuộc gọi, tin nhắn, email yêu cầu cung cấp thông tin.
Nhanh chóng nhập sai mật khẩu đăng nhập SCB S-Connect 5 lần để khóa ứng dụng khi nghi ngờ bị kẻ gian lấy cắp thông tin.
Khóa tính năng thanh toán trực tuyến.
Khóa thẻ tín dụng ngay trên ứng dụng SCB S-Connect khi nghi ngờ bị lộ thông tin thẻ.
Chỉ đăng nhập vào dịch vụ.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.